Đẩy nhanh các giải pháp để triển khai gói hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới cho chương trình cấp nước và vệ sinh môi trường nông thôn tại Việt Nam.
Là nội dung chính được các đại biểu tập trung thảo luận tại buổi làm việc giữa đại diện Ngân hàng Thế giới với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn mới đây tại Hà Nội.
Theo đó, chương trình cấp nước và vệ sinh môi trường nông thôn tại Việt Nam do Ngân hàng Thế giới tài trợ được thực hiện từ tháng 1 năm 2000.
Với hai nội dung: hỗ trợ xây dựng công trình hợp vệ sinh cho người dân khu vực nông thôn tại 8 tỉnh, hỗ trợ cấp nước sinh hoạt cho người dân tại 21 tỉnh.
Tổng kinh phí thực hiện chương trình hỗ trợ là 200 triệu đô la Mỹ.
Hiện nay chương trình mới đang được triển khai gói hỗ trợ thứ nhất tại 8 tỉnh về xây dựng công trình hợp vệ sinh.
Còn chương trình cấp nước cho người dân tại 21 tỉnh mới đang bắt đầu triển khai.
Chúng tôi cam kết sẽ nỗ lực cùng Việt Nam để triển khai chương trình này.
Việc chương trình được thực hiện sẽ giúp 5 triệu người sống.
Tại các vùng nông thôn và vùng núi nghèo nhất Việt Nam được tiếp cận với nguồn nước sạch và điều kiện vệ sinh môi trường đảm bảo.
Mục tiêu của chương trình sẽ tiếp tục cung cấp nước sạch cho 255.000 hộ gia đình và cải thiện vệ sinh môi trường.
Và cấp nước cho 2.720 trường học và trạm xá tại 21 tỉnh vùng núi phía Bắc và Tây Nguyên.